Hôm nay, ngày thi đấu chính thức thứ ba của Đại hội Thể thao Toàn quốc chứng kiến nhiều cuộc so tài kịch tính và hấp dẫn.
Đáng chú ý, trong một ngày thi đấu thành công, đoàn Đà Nẵng đã gây bất ngờ khi vươn lên tạm xếp vị trí thứ ba chung cuộc.
Trong buổi sáng nay, bộ môn thể dục dụng cụ chính thức bước vào ngày thi đấu đầu tiên.
Đoàn Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã thể hiện sự vượt trội khi liên tiếp mang về những tấm huy chương cho đoàn thể thao của mình.
Trong đó ở nội dung đồng đội nữ, đoàn Hà Nội đã xuất sắc đoạt huy chương vàng khi giành được 189.900 điểm.
Còn ở nội dung đồng đội nam, huy chương vàng thuộc về các vận động viên của đoàn thành phố Hồ Chí Minh với số điểm giành được là 300.
Ghi nhận trong ngày khởi tranh, môn thể dục dụng cụ diễn ra suôn sẻ, thuận lợi và thành công với chất lượng chuyên môn cao.
Ngày mai 29 tháng 11, bộ môn thể dục dụng cụ sẽ thi đấu nội dung toàn năng nam, toàn năng nữ.
Trong khi đó.
Ở bộ môn cầu lông, ngày 28 tháng 11 là một ngày thi đấu khởi sắc của các vận động viên đoàn Đà Nẵng.
Khi các vận động viên của đơn vị này đã đem về thêm 2 tấm huy chương vàng ở các nội dung đơn nữ và đôi nữ.
Tuyển thủ quốc gia nổi bật Nguyễn Tiến Minh có ngày thi đấu thành công với việc giành được huy chương vàng ở nội dung đơn nam.
Hai giải vàng còn lại thuộc về đoàn Hà Nội ở các nội dung đôi nam và đôi nam nữ.
Trong ngày hôm nay, một số môn thi khác bước vào đấu loại như canoeing, các nội dung cự ly 500 m.
Bóng truyền trong nhà, đá cầu, võ cổ truyền, cờ vua.
Chung kết một số môn như điền kinh, xe đạp đường trường, lặn, quần vợt, pencasilat, bóng bàn, bắn súng.
Tính đến thời điểm hiện tại của ngày thi đấu chính thức thứ ba.
Đoàn Hà Nội vẫn vững vàng ở ngôi vị thứ nhất toàn đoàn với 49 huy chương vàng.
Hai đoàn Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng lần lượt xếp ở vị trí thứ hai và thứ ba.